Còn tại tỉnh Hậu Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định tạm giữ hình sự 6 đối tượng về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào khoảng 21 h 30 phút ngày 23 tháng 8, 6 đối tượng này gồm Dương Hoàng Liệt, Nguyễn Văn Hóa, Nguyễn Sương Vinh, Phạm Nguyễn Minh Quang, Bùi Vĩnh Châu.
Cùng chú tại huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang và Nguyễn Thanh Hiệp, chú tại huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ, đi trên ba xe mô tô mang theo hung khí đến nhà Trần Trung Tính ở xã Nhân Trạch, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang để giải quyết mâu thuẫn và xảy ra đánh nhau với nhóm của Tính.
Hậu quả Tính bị thương và tử vong ngay sau đó. Sau khi gây án, các đối tượng đã lên xe bỏ đi. Ngay trong đêm, cơ quan công an đã truy bắt được 6 đối tượng trên.
Cơ quan công an thu giữ nhiều kiếm, dao tự chế, thanh sắt được các đối tượng sử dụng để đánh nhau.